Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có thời tiết đáng chú ý nhất trên cả nước vẫn là tại các tỉnh thành thuộc khu vực Trung Bộ.
Do chịu tác động của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên khu vực các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Khánh Hòa sẽ có mưa rông mạnh.
Cục bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 50 đến 90 mm.
Có nơi là trên 150 mm.
Bà con các khu vực này cần lưu ý với nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực ven sông suối và ngập úng tại khu vực đô thị.
Về nhiệt độ, do ảnh hưởng của không khí lạnh và mưa nên mức nhiệt tại khu vực Bắc Trung Bộ.
đạt ở mức là 17 hai mươi năm độ, trời rét về đêm và sáng.
Còn khu vực Trung Trung Bộ thì nhiệt độ đạt trong khoảng là 19 hai mươi bảy độ.
Phần còn lại thuộc khu vực Nam Trung Bộ, nhiệt độ cao hơn khi đạt trong khoảng 22 đến 30 độ.
Ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Nên chiều tối có mưa rào rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng tô lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là 26 hai 29 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Trở ra Bắc Bộ, đêm nay và ngày mai do đã nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Mưa giảm nhanh, tuy nhiên ban ngày vẫn xảy ra tình trạng là nhiều mây.
Nên nhiệt độ chưa tăng nhanh, chỉ ở ngưỡng là 15 hai mươi bốn độ.
Trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động.
Nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 5, riêng vùng biển phía Tây mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ vài nơi.
Ngày có lúc hửng nắng nhẹ, trời.